Khách đang uống bia trong quán này. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày.
Hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chúc quý vị có một ngày cuối tuần thật vui vẻ. Xin chào và hẹn gặp lại.